Vào khoảng 2 giờ sáng nay tại tiểu khu 258 thuộc địa bàn xã Đắc Tờ Can, huyện Tumorong.
Lực lượng chức năng đã phát hiện nhóm lâm tặc vận chuyển gỗ trái phép.
Khi bị phát hiện thì nhóm lâm tặc đã bỏ phương tiện, tăng vật chạy trốn vào rừng.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là 12 xe máy và 3,2 mét khối gỗ rổi.
Trước đó vào ngày 29 tháng 2, lực lượng bảo vệ rừng cũng đã phát hiện và bắt giữ 11 xe máy.
Và 13 lâm tặc đang vận chuyển khai thác 35 mét khối gỗ tại khoảnh 3 tiểu khu 271.
Thuộc huyện Đắc Tô. Hiện cơ quan chức năng của tỉnh Kon Tum đang tích cực điều tra làm rõ.